Chủ tịch Quốc hội và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã đến đặt vòng hoa tại đài tưởng niệm Minsk.
thành phố anh hùng, thăm bảo tàng lịch sử chiến tranh vệ quốc vĩ đại tại thủ đô Minsk.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã viết sổ lưu niệm.
Tôi rất xúc động được đến thăm bảo tàng lịch sử chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Nơi tưởng nhớ chiến công anh dũng và lòng quả cảm của các chiến sĩ và người dân Belarus.
Bảo vệ thành phố anh hùng Minsk và Tổ quốc trong cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại.
Vinh quang thuộc về những người đã chiến đấu quên mình, quyết tử để ngăn bước quân thù.
Và mang lại hòa bình không chỉ cho Belarus mà còn cho cả nhân loại.
Trưa cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đã tới thăm công ty Adani.
Một trong những công ty hàng đầu của Belarus về sản xuất thiết bị soi chiếu y tế, an ninh công nghệ cao.